Nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2564, dương lịch 2020 và Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây của đồng bào Khmer.
Sáng nay 26 tháng 4, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm.
Chúc mừng các vị sư sãi và bà con Phật tử người Khmer tại chùa Chantarangsai, quận 3, thành.
Phố Hồ Chí Minh. Gửi lời chúc mừng Đại lễ Phật đản và Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây tới các vị chức sắc, sư sãi và bà con Phật tử đồng bào Khmer.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, năm nay Tết Chôl Chnăm Thmây diễn ra trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng đồng bào Khmer đã cùng nhau đón một cái Tết an toàn, cùng nhân dân cả nước thực hiện đúng yêu cầu về giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Phó Thủ tướng khẳng định những thành tiệu trên tất cả các lĩnh vực của đất nước có sự đóng góp quan trọng của đồng bào Khmer.
Tin tưởng đồng bào Khmer tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo, đoàn kết, tích cực học tập, lao động sản xuất.
Cùng cả nước thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã gửi tặng 2 tấn gạo cho các hộ đồng bào Khmer có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.